Trong bối cảnh có những cảnh báo về nguy cơ sụt giảm của nguồn vốn FDI khi Mỹ rút khỏi hiệp định TPP.
6 tháng đầu năm nay, Việt Nam vẫn thu hút được hơn 19 tỷ đô la Mỹ vốn đăng ký, tăng hơn 50% so với cùng kỳ năm ngoái.
Điều này cho thấy là thu hút FDI tiếp tục là điểm sáng trong bức tranh kinh tế nửa đầu năm.
Doanh nghiệp này là một trong số hơn 1.000 doanh nghiệp được cấp giấy chứng nhận đầu tư tại Việt Nam trong 6 tháng đầu năm nay.
Điểm đáng lưu ý, đây là dự án trong lĩnh vực nghiên cứu và triển khai.
Một trong những lĩnh vực được kỳ vọng sẽ mang lại giá gia tăng cao cho kinh tế Việt Nam.
Chúng tôi đã đầu tư ở nhiều quốc gia trên thế giới, Nhật Bản, Trung Quốc.
Chúng tôi đã lựa chọn Việt Nam mà không phải Indonesia hay Thái Lan vì thủ tục đầu tư tại Việt Nam có rất nhiều thuận lợi.
Chúng tôi nhận được rất nhiều hỗ trợ từ các cơ quan ban ngành của Việt Nam.
Những nỗ lực vượt bậc trong cải thiện về môi trường đầu tư và kinh doanh.
Đặc biệt là những cải cách về thủ tục hành chính, chính sách ưu đãi.
Đang giúp Việt Nam tiếp tục trở thành điểm đến hấp dẫn trong mắt các nhà đầu tư nước ngoài.
Trong bối cảnh mà chúng ta cái hiệp định TPP đã không, dường như là còn không được thông qua.
Và nhà đầu tư nước ngoài họ vẫn kỳ vọng vào và họ vẫn tiếp tục là đăng ký với khối lượng vốn lớn.
Thể hiện ở cái môi trường kinh doanh của Việt Nam rất là tốt.
Năm 2017 đi qua được nửa chặng đường.
Và với số vốn đầu tư nước ngoài đăng ký lên tới 19,2 tỷ đô la Mỹ.
Vốn FDI vào Việt Nam đã tăng hơn 50% so với năm 2016, đồng thời thiết lập đỉnh cao mới.
Trong thời gian tới, Việt Nam sẽ tiếp tục ưu tiên thu hút các dự án đầu tư vào các lĩnh vực công nghiệp hỗ trợ.
Các dự án có công nghệ tiên tiến hiện đại, thân thiện với môi trường.
Sử dụng có hiệu quả các nguồn tài nguyên khoáng sản, đất đai, tạo điều kiện và tăng cường liên kết với các doanh nghiệp trong nước.
Nếu mà tổng cái vốn đăng ký.
Trong 6 tháng đầu năm là lên trên 19 tỷ đô la và giải ngân được 7,7 tỷ.
Thì đây cũng là một cái nguồn lực rất là tốt cho nền kinh tế.
Và với cái môi trường kinh doanh rất là tốt.
Được gỡ bỏ các cái rào cản càng tốt và chính phủ rất là quan tâm đến tạo dựng môi trường kinh doanh.
Và kêu gọi cả cái đầu tư nước ngoài, cho nên chúng tôi tin là cái đầu tư nước ngoài trong 6 tháng cuối năm sẽ tiếp tục có những cái khởi sắc.
Trong năm 2017, nguồn vốn FDI có nhiều hy vọng sẽ thiết lập thêm các kỷ lục.
Đặc biệt là sau.
Hai chuyến thăm đến Mỹ và Nhật Bản của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa qua.
Hai chuyến thăm này có sự tham gia của nhiều doanh nghiệp, tập đoàn lớn của Việt Nam.
Đây không chỉ là cơ hội để các doanh nghiệp tìm kiếm mở rộng thị trường.
Mà chính bản thân các doanh nghiệp này là động lực thu hút các nhà đầu tư của Mỹ, Nhật vào Việt Nam.